Hồi nhỏ cũng hay quấn bên mẹ thôi, mẹ đi chợ về hay là đi theo mẹ cùng mẹ đi chợ. Nó có 10 tuổi, 10 ngày tuổi, 10 ngày tuổi, rất là xinh, dễ thương. 10 ngày. 10 ngày tuổi. Rất là thú vị. Nó đang chuẩn bị kéo nhau về khu tập trung hết rồi. Yeah. Và bây giờ cũng rất là lạnh rồi. Nhưng mà mình không nghĩ rằng là ở một cái nơi mà rộng lớn như này mà lại cảm giác rất là bình yên.
Amboseli thật sự là một nơi kỳ diệu.
Được đến gần những chú voi khiến tôi cảm thấy như được kết nối với thiên nhiên.
Thứ cảm xúc mà trước đây tôi chưa cảm nhận bao giờ.
Hiểu về cách sống của chúng đã thay đổi suy nghĩ của tôi về các loài động vật hoang dã.
Chúng không phải là những con thú hung ác, mà là những sinh vật thông minh, có cảm xúc và có những mối quan hệ giống như con người.
Tôi không hiểu vì sao mà ai đó có thể giết hại chúng chỉ vì một thứ không cần thiết như ngà voi.
Điểm tiếp theo của chúng tôi là một chuyến bay ngắn lên phía bắc để tới khu bảo tồn thiên nhiên Samburu.
Nơi đây khô hạn hơn và được bao xung quanh bởi các ngôi làng của người Samburu.
Họ thường mang gia súc vào khu bảo tồn chăn thả.
Anh David Dabelin là người theo sát những con voi ở đây.
chúng tôi sẽ theo dõi những con voi ở đây
Today work is actually checking this well-known population.
Checking at birth, we're checking at death, we're looking at the female.
When they're heat and they're looking for males. So looking everything as far as their

Being taken out by poachers. Elephants are very
Social animals. They get very depressed when
When one of their family members is killed, they react to their dead. You find a group.
họ phản ứng hoàn toàn khác với những loài khác
They react completely different than any other animal. This just is an indication that the
Very intelligent. They're very, like conscious animals.
Anh David là người Samburu.
Anh ấy muốn chúng tôi tới thăm một ngôi làng địa phương.
và gặp gỡ những người tiên phong trong cuộc chiến bảo vệ voi.
Cộng đồng địa phương đóng vai trò vô cùng quan trọng trong công tác bảo tồn.
có một kết hợp rất tuyệt vời giữa cộng đồng samburu

có một cộng đồng trong cộng đồng samburu

khi các cộng đồng có vấn đề với các loài khó khăn

And actually show the elephant and say our brother.
đây là nơi họ giữ các loài khó khăn của họ

các loài khó khăn là cuộc sống của họ

các cộng đồng samburu có nhiều thứ khác
Actually helping the sort of economical benefit.
That they get, it's all.

nhiều trẻ trẻ sẽ đi học
Going to school through wildlife.

Than dead.
Chuyến thăm đến ngôi làng.
Là một trải nghiệm tuyệt vời.
Nhưng bỗng nhiên, anh David có một cuộc gọi điện thoại.
Và chúng tôi phải rời nơi đó.
So what happened? It's bad news. Yeah, very bad news. Yeah.
anh thấy đàn ả đỏ đẹp không

anh có thể thấy một số trẻ đang ngủ ở đây

Sleeping here, and some of them.
Were sleeping here.
Looks like a very big group.
Yeah. So what must have happened?
This young female then.

Start slowly moving out. So.

We're just going to work.
And actually see.

Oh my God. Wow.
nhưng bởi vì cô ấy bị giết
Oh. Oh. It's terrible. So she was shot on the

vậy thì chuyện gì đã xảy ra
cô ấy bước ra khỏi đoàn của cô ấy

nhưng họ phải bước ra khỏi đoàn của cô ấy

đó là nơi tốt nhất cho họ
That is where you
It's more safe for them.
Following day.
The Rangers, Save the Elephant team, we all came.
Here we still had.
The two babies.
vậy nên hy vọng chúng ta có thể sống được

Thực sự là rất là tệ.
Và mình không nghĩ là.
Khi mà tới với lại.
Saburo thì lại chứng kiến.
Thấy cảnh như thế này.
Vì thực sự khi mà cảm nhận đầu tiên khi mà xuống đây.
Thì mình thấy rất là đẹp, mọi thứ rất là thanh bình.
Và quan trọng nhất hơn nữa là.
Thật sự là thấy nhớ cảnh Thanh Bình.
Thấy những con voi đang uống nước suối.
Rồi thấy con voi đang ăn cỏ.
Khi mà thấy cái xác chết nằm ở đây.
Cái cảm xúc rất là.
Thật sự là không muốn thấy lại một lần nữa.
Rất là tệ khi mà.
Trực tiếp thấy được hình ảnh.
Của chú voi đã bị sát hại như thế này.
Và đã 5 ngày rồi.
Và thực sự đấy là một điều rất là khủng khiếp.
Khi mà phải chứng kiến tận mắt nó như thế này?
Lúc đó thì còn hai con rất là nhỏ vừa mới sinh ra thôi.
Vẫn còn đang bú sữa mẹ.
Hằng đang nghĩ là.
Khi mà mẹ mất như thế này rồi.
Không biết là hai em có được sống sót được hay không.
Và đó là một cái điều mà hết sức độc ác.
Khi mà chúng ta giết chết một con mẹ.
Và để làm ảnh hưởng.
Tới cả hai con phía sau nữa.
Và đó là một cái điều.
Thật sự là rất là tồi tệ ở đây.
Chỉ 10 kg ngà voi.
Nhưng mà sát hại đến một con voi.
Việc buôn bán ngà voi ở châu Á.
Trị giá hàng triệu đô la.
Và những kẻ săn trộm sẽ bất chấp tất cả.
Để đảm bảo nguồn cung.
Bọn săn trộm đang giết hại 33.000 con voi.
Mỗi năm trên khắp châu Phi.
Chỉ vì những thứ trang sức được bày bán.
Ở các vùng biên giới Việt Nam.
Và nhiều nơi khác.
Nhu cầu sử dụng ngà voi vẫn còn cao.
Và chúng ta cần phải hành động ngay bây giờ.
Để kêu gọi mọi người.
Không tiêu thụ các sản phẩm từ ngà voi.
Có rất là nhiều người.
Họ sẵn sàng bỏ rất là nhiều tiền.
Để có thể mua một đôi ngà voi về.
Để trang trí cho chính ngôi nhà của họ.
Chỉ để thể hiện rằng.
Đó là sự quyền uy, sự giàu có của họ.
Và điều đó cũng có nghĩa rằng.
Với một đôi ngà bị mất đi.
Đồng nghĩa với việc.
Một chú voi bị giết hại.
Chúng tôi trở lại Nairobi.
Để tìm hiểu chính phủ Kenya.
Đang làm gì để giúp loài voi?
Hello and welcome.
Welcome to Kenya Wildlife.
Service. Yeah. Yes, this is the head.
Headquarters of the organization that
Looks after the wildlife of Kenya.

Important site for Kenya Wildlife.
đã chết trong cuộc sống
These are people, men.

The ultimate price. And
Normally when we come here,
đây là một chiến đầy thương vong
A minute silence.
Đây là cuộc chiến đầy thương vong.
Cho cả hai phía.
Nếu bạn mua ngà voi.
Bạn đang tiếp tay cho cuộc chiến này.
Những người tốt đang hy sinh.
Để bảo vệ voi.
Và những kẻ săn trộm cũng bỏ mạng.
Để lấy được ngà voi.
Đáng buồn thay, kiểm lâm không thể nào.
Ngăn chặn tất cả các tay săn trộm.
Một số ngà voi được vận chuyển.
Chót lọt đến châu Á.
Và một số bị chặn lại bởi chính phủ các nước.
Đống tro này.
Là những gì còn sót lại.
Của hàng ngàn chiếc ngà voi.
chúng ta có một trăm linh năm nhịp
Ivory. Kenya's government says it wants
To highlight the poaching crisis.
Demonstrate its zero tolerance.

Tons of elephant tusk and rhino horn ablaze. This is the site where we burned.
Ivory, 105 tons, and this is the remain. This is the ashes. And for Kenya, we really wanted to send the message that we are concerned about the conservation.
việc tạo dụng bản thân

A very clear message that we did not put a value on ivory that was off an
Elephant. Yes. So for us, it's worth more alive. It better be on the animal itself. And
chúng tôi rất kiên trì

Đống tro này là minh chứng cho cái chết của hàng ngàn con voi.
Gây thiệt hại hàng triệu đô la doanh thu cho ngành du lịch của Kenya.
Và không chỉ những con voi bị giết mới phải chịu đau đớn.
Nhiều voi con bị bỏ lại.
Không có mẹ hoặc bầy đàn, có thể cũng sẽ chết sau đó.
Điểm dừng chân cuối cùng, chúng tôi đến thăm nơi đã đem lại hy vọng và cuộc sống mới cho những chú voi này.
những con voi này luôn luôn bị đau đớn bởi những lý do khác nhau đặc biệt là nguy hiểm nguy hiểm nguy hiểm nhất của bò chính bình
đi ra ngoài và xem họ nào

chúng ta có hai mươi tám con voi
Different reasons, especially poaching.
Being number one. Let's go out and

It's time for them to have.

Human baby formula.
And they're being fed.

بیا ورسره.
The clock, 24/7. Yeah, we can call.
Down.
đây là khoảng năm lít
mỗi lần uống là hai bình là mười lít
10-month-old. His
Mother had been killed.
By poachers.

Là 10 lít. Đi.
cái này cả năm tháng thôi

một chút xíu xíu thôi nó không có kiểu lấy nhiều như mấy ảnh đó
chưa biết chưa biết chưa biết ăn hay gì
Nó nhai kìa.
Em nghe tiếng nhai của nó luôn á. Ừ. Tự ăn coi. Wow. Tự.

được rồi anh ạ
Khoảng thời gian ở Kenya thật tuyệt.
Cả hai chúng tôi sẽ không bao giờ quên những kỷ niệm ở nơi đây.
Chúng tôi nhận ra rằng.
Voi cũng trân trọng gia đình.
Và cũng có những cảm xúc giống như con người.
Khi trở về Việt Nam.
Chúng tôi quyết tâm cùng cộng đồng cứu lấy chúng.
Trung Quốc đã từng là thị trường tiêu thụ chính của ngà voi.
Nhưng gần đây.
Việc buôn bán ngà voi ở đó đã bị cấm.
Và các mối giao thương đang dần chuyển về Việt Nam.
Đúng là có cái cảm giác là đúng là người Việt Nam ít dùng ngà voi hơn thật.
Trong thời gian gần đây thì.
Ở rất nhiều nước.
Trong đó có Hồng Kông và Trung Quốc.
Đã nghiêm cấm.
Ngăn chặn cái việc buôn bán và sử dụng ngà voi.
Và họ siết chặt cái thực thi pháp luật rất là mạnh mẽ.
Và khi đó thì.
Những bọn săn trộm và những cái kẻ buôn lậu ngà voi.
Đã chuyển hướng sang Việt Nam.
Và vận chuyển ngà voi rất nhiều Việt Nam.
Trung bình hàng mỗi ngày.
Chúng tôi thông qua cửa khẩu là khoảng 2.000 tờ khai.
Và gần đây.
Những trong 3 tháng cuối năm 2019.
Chúng tôi phát hiện.
Ngà voi và sừng và vảy tê tê.
Thông qua cảng Thủ Dầu Một.
Vụ thứ nhất.
Chúng tôi phát hiện.
Có một doanh nghiệp.
Công ty Diệu Tiên.
Họ đã mở tờ khai tại khu vực 1.
Để nhằm cái theo khai báo trên tờ khai hải quan.
Là gỗ.
Từ châu Phi.
Qua phát hiện thì kiểm tra và.
Đục khoét phá hủy các miếng gỗ này.
Chúng ta phát hiện.
Đầu tiên khoảng 2.000 kg ngà voi.
Thông qua cảng.
Lái. Đây là vụ đầu tiên.
trong năm hai nghìn mười sáu
Của hải quan, phát triển của cảng biển.
Rất lớn như thế.
Các tháng về sau.
Tháng 10, tháng 1 và tháng 12.
Chúng tôi tương tự phát hiện được.
Thêm 6 vụ nữa.
Tổng số ngựa voi thông qua bắt.
Chúng tôi bắt trong chiến dịch.
trong năm cuối năm hai nghìn mười sáu
16 là 5.400 kg ngà voi và.
Theo chúng tôi hiểu là.
Việt Nam là một cái điểm trung chuyển.
Ngà voi đi các nước khác.
Bộ luật hình sự.
Mới được thông qua tháng 6 năm 2017.
Có một cái bước tiến rất lớn.
Trong việc đưa trừng trị.
Cũng như là việc mà có cái án hình phạt thích đáng.
Cho đối tượng vận chuyển động vật hoang dã.
Chúng tôi cũng mong muốn tuyên truyền.
Trong việc cơ quan hải quan.
Cơ quan khác.
Chính phủ phát hiện bắt giữ.
Để nhằm cái thông báo.
Cho người dân Việt Nam.
Cũng như các nơi khác.
Để chứng minh rằng.
Cơ quan Chính phủ Việt Nam.
Cũng như kiên quyết.
Trong việc là phòng chống.
Và ngăn chặn.
Các vụ động vật hoang dã.
Tại Việt Nam.
Cũng như là khắp trên thế giới.
Các du khách Trung Quốc đến Việt Nam mua ngà voi.
Và các sản phẩm trái phép từ động vật hoang dã.
Một số người Việt cũng đang mua ngà voi.
Tôi luôn bị ám ảnh.
Khi nghĩ tới chuyện.
Mỗi sản phẩm như vậy.
Tương đương với một con voi đã bị giết.
Và mỗi con voi chết.
Có thể ảnh hưởng đến nguồn tiền du lịch hỗ trợ.
Cho nền kinh tế của các nước châu Phi.
Mọi thứ đang dần thay đổi.
Và mỗi chúng ta.
Đều có thể.
Là một phần của sự thay đổi đó.
Từ tháng 1 năm 2000.
Tất cả các hành vi buôn bán ngà voi ở Việt Nam.
Đều là bất hợp pháp.
Và mọi người.
Có thể thông báo các trường hợp vi phạm.
Với cảnh sát hay hải quan.
Chúng ta đều có thể trở thành những người tiên phong.
Trong cuộc chiến bảo vệ những con vật đáng yêu này.
Và phong trào chống lại nạn buôn bán ngà voi.
Đang lan rộng trên toàn thế giới.
Two. Từ Trung Quốc.
Đến Mỹ và Thái Lan.
Tất cả mọi người đều đang hợp sức cùng nhau.
Để chấm dứt vấn nạn này.
Voi là sinh vật tuyệt vời.
Và rất nhiều người ở châu Phi.
Đang ngày đêm ra sức bảo vệ các loài động vật hoang dã.
Quý hiếm của họ.
Thật xót xa khi phải chứng kiến.
Những đau đớn và sự tàn độc mà loài voi phải gánh chịu.
Để thỏa mãn nhu cầu của con người về ngà voi.
Và đau lòng hơn.
Khi tôi biết được rằng.
Việc buôn bán dã man này đang nổi lên ở Việt Nam.
Nhưng tôi hy vọng.
Với những điều luật nghiêm khắc hơn đã được thông qua.
Sự quyết tâm của chính phủ Việt Nam.
Trong việc tăng cường thực thi pháp luật.
Cùng sự ủng hộ mạnh mẽ của cộng đồng.
Chúng ta có thể cứu loài voi châu Phi khỏi họa tuyệt chủng.
Để thế hệ sau có thể tận mắt chiêm ngưỡng loài vật tuyệt vời.
Đang cùng chúng ta sinh sống trên hành tinh này.